Đại hội Đảng bộ tỉnh Hải Dương lần thứ 17 đã họp phiên bế mạc.
Đại hội đã thông qua nghị quyết phấn đấu đến năm 2025 đưa Hải Dương trở thành tỉnh công nghiệp theo hướng hiện đại.
Năm 2030 là tỉnh công nghiệp hiện đại, tạo nền tảng để tỉnh sớm trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Đại hội đã bầu ra Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh gồm 52 đồng chí.
Tại phiên họp thứ nhất Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Hải Dương khóa 17.
Đồng chí Phạm Xuân Thăng đã được bầu làm Bí thư Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2020-2025.